Tại Hà Nội, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam và Ủy ban Nhân dân Tiền Giang đã ký kết thỏa thuận hợp tác về triển khai xây dựng thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang trở thành thành phố thông minh.
Theo đó, VNPT sẽ xây dựng nội dung, khảo sát tình hình thực tế để lập đề án xây dựng thành phố Mỹ Tho thành thành phố thông minh.
Xây dựng khung kiến trúc tổng thể đô thị thông minh gồm kiến trúc khung công nghệ thông tin, khung giải pháp đô thị thông minh cho Mỹ Tho.
Đảm bảo nguyên tắc tất cả các giải pháp về đô thị thông minh của các đơn vị công nghệ khác có thể triển khai trên nền khung kiến trúc này.
Cụ thể, mô hình thành phố thông minh của VNPT được xây dựng dựa trên 3 thành phần gồm hạ tầng mạng công nghệ thông tin, trung tâm vận hành tập trung và dịch vụ thông minh.
Thành phố thông minh của tập đoàn này cũng đưa ra hàng loạt các dịch vụ liên quan tới 5 lĩnh vực gồm chính quyền số, an toàn thành phố, y tế, an sinh xã hội, giáo dục và phát triển thành phố bền vững.
Trong khi đó, tỉnh Tiền Giang sẽ tạo điều kiện cho VNPT tham gia các dự án thế mạnh của đơn vị này, đáp ứng nhu cầu ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác quản lý của tỉnh, cung cấp dịch vụ cho các cơ quan, đoàn thể, doanh nghiệp và người dân trên địa bàn.